Thống nhất với ý kiến của các đại biểu, chiều nay Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2017 với tỷ lệ 79,31% các đại biểu tán thành.
Theo đó, tổng số thu cân đối ngân sách nhà nước là 1.212.180 tỷ đồng, tổng số chi cân đối ngân sách nhà nước là 1.390.480 tỷ đồng.
Giao Chính phủ năm 2017 điều tiết 100% số thu thuế tiêu thụ đặc biệt đối với sản phẩm xăng của nhà máy lọc dầu Nghi Sơn về ngân sách trung ương.
Thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở từ 1,21 triệu đồng lên mức 1,3 triệu đồng một tháng, điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp ưu đãi người có công tăng bằng mức tăng lương cơ sở.
Cũng trong sáng nay, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật thủy lợi.
Nhiều đại biểu nhất trí với quy định chuyển đổi cơ chế từ thu thủy lợi phí sang giá dịch vụ thủy lợi như trong dự thảo luật để đảm bảo hiệu quả khai thác, sử dụng nước.
Giảm gánh nặng bao cấp từ ngân sách nhà nước cho đầu tư xây dựng công trình thủy lợi.
Nhưng các đại biểu băn khoăn liệu điều này có tạo ra khó khăn cho nông dân trong sản xuất nông nghiệp, nhất là khi chi phí sản xuất trong nông nghiệp của nước ta cao hơn so với các nước khác.
Các đại biểu cũng cho rằng dự luật này có ảnh hưởng tới hơn 60 triệu nông dân nên cần phải tính toán, quy định sao cho hợp lý để dự luật khả thi trên thực tế.
Chiều ngày 14 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp ngài.
Eiki Suzuki, thống đốc tỉnh Mie, Nhật Bản đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam coi Nhật Bản là đối tác quan trọng hàng đầu và lâu dài của Việt Nam.
Việc thúc đẩy hợp tác giao lưu giữa các địa phương hai nước là rất quan trọng, thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hai nước.
Thủ tướng mong muốn tỉnh Mie trở thành địa phương đầu của Nhật Bản đầu tư vào Việt Nam, nhất là trong các lĩnh vực mà doanh nghiệp của tỉnh có nhiều thế mạnh như thiết bị, máy vận tải, điện tử, hóa chất.
Việt Nam có dân số trẻ, chất lượng lao động tốt. Thủ tướng đề nghị tỉnh Mie hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực lao động.
Về phần mình, Thống đốc tỉnh Mie cho biết trong 50 thành viên của đoàn lần này có nhiều lãnh đạo các thành phố và doanh nghiệp thuộc tỉnh Mie và mong muốn tìm cơ hội hợp tác giao lưu với Việt Nam và các địa phương của Việt Nam trong nhiều lĩnh vực văn hóa, kinh tế, đầu tư và môi trường.
Qua khảo sát của tỉnh, hầu hết các doanh nghiệp vừa và nhỏ của tỉnh đều mong muốn đầu tư ra nước ngoài, trong đó Việt Nam xếp vị trí đầu tiên được chọn.
Chiều nay, Ban chỉ đạo về phòng chống dịch xuất huyết và Zika tại thành phố Hồ Chí Minh do bà Nguyễn Thị Thu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố chủ trì đã tổ chức cuộc họp khẩn và xác nhận thành phố đã tăng số người nhiễm Zika.

Ông Nguyễn Hữu Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết tính đến nay thành phố lại tăng thêm 3 ca mới nhiễm virus Zika, trong đó có 1 ca ở Bình Thạnh, 2 ca ở quận 2.
Toàn thành phố hiện đã có 13 trên 24 quận huyện có người nhiễm bệnh.
Đáng lưu ý, một nam thanh niên 19 tuổi ngụ tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lên thành phố Hồ Chí Minh thăm người thân tại quận Tân Bình, khi trở về cũng vừa được xác nhận nhiễm virus Zika.
Tổ chức Ngày Đại đoàn kết từ lâu đã trở thành nét sinh hoạt văn hóa không thể thiếu ở các khu dân cư.
Như một lời hẹn, không phân biệt tuổi tác, nghề nghiệp, mọi người dân đều tập trung về nhà văn hóa thôn, tổ dân phố để cùng vui.
Nhờ đó, sức lan tỏa về giá trị và ý nghĩa của ngày hội thêm rộng mở.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Hà Tĩnh.
Trong những năm qua, mặc dù còn gặp rất nhiều khó khăn nhưng cán bộ và nhân dân.
Thôn Bắc Thượng, xã Thạch Đài, huyện Thạch Hà đã phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết.
Triển khai thực hiện có hiệu quả phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Ngày vui đại đoàn kết không chỉ là ngày mọi người chung nhau về hội quán.
Mà hơn thế còn là ngày của lắng tụ các giá trị tinh thần.
Những hoạt động sôi nổi thắm đượm tình làng nghĩa xóm trong ngày hội đại đoàn kết.
Sẽ là nguồn sức mạnh để cộng đồng dân cư đẩy mạnh xây dựng đời sống văn hóa.
Đẩy lùi tệ nạn xã hội, phát triển kinh tế.
Chúng tôi cảm thấy hài lòng về sự phấn đấu của toàn dân.
Mối tình đoàn kết trong quần chúng nhân dân.
Có thể nói hơn bao giờ hết, tình cảm rất gắn bó.
Ngày Đại đoàn kết toàn dân nó có ý nghĩa rất quan trọng.
Đối với tất cả mọi người dân Việt Nam.
Nó làm là cầu nối xích lại giữa Đảng và quần chúng.

Là ngày đại đoàn kết của dân tộc.
Làm cho bà con như vậy là phấn khởi vui mừng.
Và thực hiện tốt các cái chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Trong thời gian qua, người dân Hà Tĩnh đã phải đối mặt.
Với không ít khó khăn do ảnh hưởng của sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Và thiên tai lũ lụt.
Ngày hội đại đoàn kết năm nay như một điểm nhấn nhắc nhở.
Người dân sống ở vùng chảo lửa túi mưa.
Phải nỗ lực hơn nữa để xây dựng thắt chặt thêm khối đại đoàn kết.
Xây dựng nền móng vững chắc để củng cố niềm tin.
Và vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Ngày hội đại đoàn kết toàn dân là trở thành một cái nét đẹp.
Một cái truyền thống mà mỗi người dân mà cứ đến háo hức.
Cứ đến cái dịp này lại nô nức gặp nhau để ôn lại.
Cái truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Nhưng đó cũng chính thể hiện thường ngày là việc tương thân.
Tương ái là tình làng nghĩa xóm là càng như là thắt chặt hơn.
Năm 2016, trong khi các cấp ủy Đảng chính quyền.
Và người dân Hà Tĩnh đang tập trung giải quyết hậu quả.
Của sự cố môi trường biển thì lũ trồng lũ lại về.
Không cam chịu khó khăn, khắp các nẻo quê cán bộ công chức viên chức.
Chiến sĩ các lực lượng vũ trang cùng người dân ở Hà Tĩnh.
Đã bắt tay khắc phục hậu quả lũ lụt, sớm ổn định cuộc sống.
Qua gian nan thử thách lại thấy rõ hơn giá trị của đoàn kết toàn dân.
Mà ngày hội đại đoàn kết toàn dân chính là điểm nhấn.
Cho mối quan hệ gắn kết này.
Tỉnh Bình Định là một trong những địa phương có nhiều tàu cá.
Bị gặp nạn do ảnh hưởng của đợt mưa lũ vừa qua.
Nhằm chia sẻ khó khăn với ngư dân, các nhà tài trợ vừa tổ chức.
Trao sổ tiết kiệm và tiền mặt có tổng trị giá gần 800 triệu đồng.
Cho bà con tại các huyện Hoài Nhơn, Phù Cát và thị xã An Nhơn.
Mười hộ ngư dân có tàu bị gặp nạn trên biển trong thời gian qua.
Được hỗ trợ 10 triệu đồng.
Hai gia đình có ngư dân bị chết trên biển mỗi hộ được hỗ trợ 10 triệu đồng.
Ngư dân Nguyễn Thị Thư, xã Hoài Thanh, huyện Hoài Nhơn.
Có tàu sắt bị sóng đánh chìm trên biển được trao sổ tiết kiệm 30 triệu đồng.
Ngoài ra 193 hộ dân ở huyện Tuy Phước bị thiệt hại do mưa lũ.
Cũng được hỗ trợ mỗi xuất quà trị giá 3 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh vừa long trọng tổ chức lễ trao tặng.
Huân huy chương của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Cho 358 cán bộ chuyên gia quân tình nguyện Việt Nam.
Và thân nhân các liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Việc trao tặng huân huy chương các loại của Đảng và Nhà nước Lào.
Cho 358 cán bộ chiến sĩ thuộc tỉnh Hà Tĩnh là phần thưởng cao quý.
Sự ghi nhận những thành tích công lao, góp phần giúp đỡ cách mạng Lào.
Của quân tình nguyện Việt Nam.
Tại buổi lễ, đồng chí Thông Sa Vảnh, Phong Vi Hản, đại sứ đặc mệnh toàn quyền.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào bày tỏ.
Đảng, Nhà nước và nhân dân các bộ tộc Lào không bao giờ quên.
Sự giúp đỡ trí tình của quân đội Việt Nam đối với cách mạng Lào.
Với tinh thần giúp bạn là giúp mình, các chiến sĩ quân tình nguyện Việt Nam.
Xứng đáng là hình mẫu tốt đẹp của anh bộ đội Cụ Hồ.
Đại sứ tin tưởng truyền thống tốt đẹp của nhân dân hai nước sẽ tiếp tục được củng cố.
Phát huy, các cựu quân tình nguyện sẽ là nòng cốt trong mối quan hệ nhân dân hai nước Việt Lào.
Mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Buôn lậu vẫn diễn biến phức tạp trên tất cả các tuyến đường bộ, đường thủy và đường hàng không.
Đây là nhận định của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đàm Thanh Thế, Chánh Văn phòng Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia.
Ở buổi đối thoại trực tuyến tại Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ vào chiều nay với chủ đề.
Chống buôn lậu giải pháp trong những tháng cuối năm.
Thời gian qua, dưới sự chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Sự vào cuộc hiệu quả của các bộ ngành địa phương, kết quả chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Và hàng giả đã có sự chuyển biến rõ rệt cả về nhận thức và hành động.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đã đạt được, phải thẳng thắn nhìn nhận.
Hoạt động buôn lậu vẫn đang diễn ra phức tạp với thủ đoạn ngày càng tinh vi, quy mô ngày càng lớn. Có thể nói rằng là vấn đề buôn lậu nó đang nóng lên như các quý.
Tồn thiên nhiên, ví dụ như là các sản phẩm động vật hoang dã. Thế đây là những vấn đề mà chúng tôi cho rằng là cái phối hợp lực lượng rất quan trọng. Theo Trung tướng Trần Đại Lộc, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát, Bộ Công an.
Thì số vụ khởi tố không nhiều, không đủ sức gian đe.
Cả nước chúng ta bắt giữ khoảng độ 1 vạn vụ án về buôn lậu.
Nhưng mà khởi tố là có 542.
Vụ và liên quan đến 701 đối tượng.
Thế như vậy là tỷ lệ này là đạt khoảng độ 0 đến 10%.
Và những năm trước đây cũng như vậy.
Đây là một cái khó khăn mà chúng ta đang phải đối phó với cái vấn đề xử lý bằng hình sự.
Luật pháp ấy, thì nó có thể nói là cũng còn nhiều vấn đề nó bất cập.
Để công tác chống buôn lậu cuối năm đạt hiệu quả.
Chánh văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia cho rằng.
Các bộ ngành địa phương cần tiếp tục quán triệt.
Và thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng.
Nhất là tại các địa bàn trọng điểm.
Cần xây dựng kế hoạch chuyên đề, chuyên án lớn.
Để đấu tranh đẩy lùi các hoạt động buôn lậu.
Tại biên giới, lực lượng biên phòng hải quan.
Cần chủ động xây dựng các phương án, kế hoạch.
Phòng chống buôn lậu qua biên giới.
Trong nội địa, lực lượng quản lý thị trường.
Chủ động đấu tranh triệt phá các đường dây tiêu thụ hàng lậu.
Lực lượng công an cũng cần tăng cường lập các chuyên án lớn.
Phối hợp với các lực lượng biên phòng, hải quan, quản lý thị trường.
Đấu tranh triệt phá các đường dây, đối tượng buôn lậu.
Và sản xuất buôn bán hàng lậu, hàng giả.
Tại các địa bàn trọng điểm.
Về pháp luật, cần tiếp tục hoàn thiện các cơ chế chính sách.
Tạo hành lang pháp lý thuận lợi cho các lực lượng chức năng.
Trong công tác đấu tranh chống buôn lậu, hàng giả, gian lận thương mại.
Ở phần tiếp theo của chương trình, EU họp khẩn để tìm đối sách chung với Mỹ.
Quân đội Syria ra tối hậu thư 24 giờ để phiến quân ở Aleppo ra hàng.
Tại thủ đô Bruxelles của Bỉ để thảo luận lập trường chung của khối.
Trong quan hệ với chính quyền mới tại Mỹ.
EU đã triệu tập cuộc họp ngoại trưởng khẩn cấp nhằm đưa ra thông điệp chung của EU.
Gửi tới Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump.
Tuy nhiên, các nước EU vẫn chưa thể tìm được tiếng nói chung trong vấn đề này.
Đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại EU Federica Mogherini tuyên bố.
EU hướng tới hợp tác chặt chẽ với chính quyền mới của Washington.
Và sẽ xúc tiến điều này ngay sau quá trình chuyển giao quyền lực ở Mỹ.
Bà Mogherini cũng nhấn mạnh EU không thay đổi chính sách đối với Nga.
Ngay cả khi Washington thay đổi chính sách này.
Hội đồng Đối ngoại EU cũng nhóm họp với chủ đề chính là thảo luận các nội dung.
Xoay quanh kế hoạch triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh quốc phòng.
Trong khuôn khổ chiến lược toàn cầu về chính sách ngoại giao và an ninh của EU.
Trong đó đề cập tới mối quan hệ hợp tác EU và NATO.
Quân đội Syri vừa gửi tin nhắn di động và giải truyền đơn.
Tại một số quận phía đông của thành phố Aleppo.
Trong đó nêu rõ quân chính phủ cho lực lượng khủng bố 24 giờ.
Để đầu hàng hoặc rời khỏi các ngôi làng.
Các thỏa thuận ngừng bắn và hành lang nhân đạo.
Đang được duy trì để người dân có thể rời khỏi khu vực chiến sự.
Lực lượng chính phủ Syri cũng đã cảnh báo các phần tử khủng bố.
Về những cuộc tấn công sắp tới sau khi thời hạn kết thúc.
Từ khi xảy ra giao tranh, thành phố Aleppo bị phân chia thành hai khu vực.
Phần phía tây do quân đội chính phủ kiểm soát.
Và khu phía đông do quân nổi dậy nắm giữ trong suốt 4 năm qua.
Hiện tại, quân đội Syri đã tái chiếm 7 khu vực sau các cuộc tấn công trên.
Trong khi lực lượng khủng bố đã mất hơn 400 người cùng nhiều phương tiện.
Bộ trưởng Nội vụ Bỉ Jan Jambon ngày hôm nay đưa ra lời cảnh báo.
Có khoảng 3 đến 5 nghìn chiến binh thánh chiến.
Mang quốc tịch của các nước châu Âu đang ở Libya, Iraq có thể quay trở lại châu lục này.
Theo Bộ Nội vụ Bỉ, có 117 đối tượng tình nghi đã trở về Bỉ.
Một nửa trong số đó đang bị nhà chức trách giam giữ.
Số còn lại đang nằm trong tầm giám sát của cơ quan chức năng.
Bộ này cũng cảnh báo rằng hoặc là các phần tử này tiếp tục ở lại Raqqa và Mosul.
Để tham chiến trong hàng ngũ.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng, vốn đang chịu rất nhiều áp lực.
Hoặc các tổ chức khủng bố sẽ gửi bọn chúng trở về quê hương.
Hiện cơ quan tình báo Bỉ đang cố gắng theo dõi những phần tử khủng bố nêu trên.
Đồng thời cũng chuẩn bị sẵn sàng nếu các làn sóng khủng bố này quay trở lại đất nước này.
Theo kết quả kiểm phiếu chính thức ngày hôm nay.
Ứng cử viên Đảng Xã hội đối lập Rumen Radev đã giành thắng lợi.
Trong cuộc bầu cử tổng thống Bulgaria.
Theo kết quả kiểm gần 100% số phiếu bầu.
Cựu tư lệnh không quân Radev đã giành được 59,4% số phiếu ủng hộ.
Trong khi đối thủ của ông là bà Jessica, ứng cử viên của đảng Công dân.
Vì sự phát triển châu Âu của Bulgaria cầm quyền chỉ nhận được 36,2% số phiếu bầu.
Với kết quả trên, ông Rumen Radev sẽ nhậm chức tổng thống Bulgaria.
Nhiệm kỳ 5 năm từ ngày 22 tháng 1 năm.
2017, ông Radev được đánh giá là có lập trường thân Nga.
Ông đã nhiều lần lên tiếng ủng hộ dỡ bỏ lệnh trừng phạt của Liên minh châu Âu EU.
Nhằm vào Nga liên quan tới cuộc khủng hoảng tại Ukraine.
Quốc hội Hàn Quốc ngày hôm nay thông qua một dự luật về việc bổ nhiệm một công tố viên độc lập.
Người sẽ điều tra vụ bê bối chính trị liên quan đến bà Choi Soon-sil.
Người bạn lâu năm của Tổng thống Park Geun-hye, bị tình nghi can thiệp vào các công việc của chính phủ.
Công tố viên được bổ nhiệm sẽ làm việc cùng bốn phó công tố viên độc lập khác.
Công tố viên được huy động từ văn phòng công tố và 40 điều tra viên đặc biệt.
Để điều tra vụ bê bối chính trị hiện nay trong thời hạn tối đa 120 ngày.
Nhóm công tố viên này có nhiệm vụ xem xét những cáo buộc rằng các cựu thư ký của Tổng thống Park.
Đã để lộ tài liệu mật cho bà Choi Soon-sil.
Ngoài ra, các công tố viên độc lập cũng sẽ điều tra việc thành lập các quỹ Mir và K-Sport.
Các quỹ phi lợi nhuận về văn hóa và thể thao có thể do bà Chue điều hành.
Thông tin vừa rồi.